Trong thời gian qua, để tiện lợi cho các khách hàng thanh toán tiền điện, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã áp dụng nhiều phương thức thanh toán.
Trong đó có thanh toán bằng hình thức trích nợ tự động qua tài khoản ngân hàng được nhiều người lựa chọn vì tính năng tiện dụng và mang lại hiệu quả.
Cũng như là tiết kiệm thời gian và chi phí cho khách hàng trên địa bàn thủ đô.
Thanh toán tiền điện qua ngân hàng còn góp phần hạn chế rủi ro, đảm bảo tính chính xác, an toàn cho khách hàng cũng như thu ngân trong quá trình thu nộp tiền điện. Để có thể đăng ký dịch vụ này, khách hàng chỉ cần đến ngân hàng làm theo hướng dẫn của giao dịch viên, điền vào phiếu đăng ký trích nợ.
tổng công ty điện lực thành phố hà nội
Thì có những lúc bận quá hoặc là nhiều lúc không có tiền mặt sẵn thì rất là bất tiện, thậm chí không nhớ được là mình đã đóng tiền điện hay chưa. Theo số liệu thống kê của EVN Hà Nội, đến hết tháng 9 đã có hơn 74%, tương đương khoảng 1,4 triệu khách hàng tham gia các hình thức thanh toán tại các ngân hàng và tổ chức liên kết.
Trong đó riêng hình thức thanh toán trích nợ tự động cũng như thanh toán điện tử không sử dụng tiền mặt chiếm đến 19%, tương đương khoảng 350.000 khách hàng.

Triển khai tiện ích thanh toán tiền điện linh hoạt, hiệu quả thông qua các ngân hàng và tổ chức trung gian thanh toán. Và tính đến nay, đã có 17 ngân hàng và 5 tổ chức trung gian thanh toán được liên kết.